Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 tại nhiều địa phương trên cả nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng có lời kêu gọi gửi đồng bào, đồng chí, chiến sĩ cả nước.
Và đồng bào ta ở nước ngoài về công tác phòng chống đại dịch.
Đây là lần thứ hai Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng có lời kêu gọi toàn thể đồng bào.
Đồng chí và chiến sĩ cả nước, đồng bào ta ở nước ngoài hãy đoàn kết một lòng.
Thống nhất ý chí và hành động, thực hiện quyết liệt, hiệu quả những chủ trương của Đảng và Nhà nước.
Sự chỉ đạo điều hành của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Lời kêu gọi của người đứng đầu Đảng ta đã chạm đến trái tim của mỗi người.
Hiệu triệu toàn dân, toàn quân và đồng bào ta ở trong và ngoài nước.
Cùng chung sức đồng lòng quyết tâm ngăn chặn đại dịch covid mười chín.
Trong những ngày qua, tình hình dịch bệnh COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp.
Tại nhiều địa phương trên cả nước.
Lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ đã trực tiếp vào tận vùng dịch.
Để chỉ đạo công tác phòng chống dịch.
Nghị quyết, chỉ thị của Đảng, Nhà nước về công tác phòng chống dịch được ban hành.
Đáp ứng kịp thời với diễn biến của tình hình dịch bệnh.
Điều đó đã thể hiện sự chủ động, quan tâm sâu sát của Đảng, Nhà nước.
Trong công tác phòng chống dịch hiện nay.
Tình hình diễn biến vẫn ngày càng phức tạp.
Nó đòi hỏi một sự nỗ lực, một sự quyết tâm cao của toàn Đảng, toàn dân, cả chính trị.
Cho nên cái lời kêu gọi của đồng chí lúc này là nó kịp thời, nó cổ vũ, nó động viên.
Toàn Đảng, toàn dân, toàn quân chúng ta đã quyết tâm rồi, phải quyết tâm hơn nữa.
Đã cố gắng rồi, cố gắng hơn nữa, đã đoàn kết rồi, đoàn kết nữa.
Để chung tay chung sức là đẩy lùi cái đại dịch Covid-19.
Trên tuyến đầu chống dịch, lực lượng y tế, công an, quân đội vẫn đang căng mình.
Với nhiệm vụ được giao từ các điểm nóng, khu vực cách ly đến các điểm chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Nhiệm vụ tuy nặng nề, nhưng mỗi cán bộ chiến sĩ công an luôn ý thức rõ trách nhiệm được giao.
Càng trong những thời điểm khó khăn, càng phải nỗ lực để trở thành chỗ dựa vững chắc.
Đem đến sự an tâm, an toàn cho nhân dân.
Lời kêu gọi của Tổng Bí thư vào thời điểm này đã tiếp thêm sức mạnh.
Ý chí quyết tâm cho cán bộ chiến sĩ trong cuộc chiến với kẻ thù vô hình này.
Chúng tôi nhận thức rằng đây là cái lời động viên, lời khích lệ, là động lực rất là lớn.
Để lực lượng ở dưới cơ sở hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Càng khó khăn bao nhiêu, khó khăn gấp đôi thì lực lượng công an quận Bắc Từ Liêm.
Sẽ phấn đấu gấp 3 lần để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Xin phép được đại diện cho toàn thể cán bộ chiến sĩ đang trực tiếp ở tuyến đầu chống dịch.
Khẳng định rằng lực lượng công an nhân dân là pháo đài vững chắc nhất.
Trong phòng chống dịch bệnh Covid, là tuyến đầu xung kích, chủ chốt.
Và luôn luôn đi đầu trong công tác phòng chống dịch.
Đã quyết tâm rồi, sau lời kêu gọi này quyết tâm hơn nữa.
Và ý chí thì chưa bao giờ cao như lúc này.
Chúng tôi thấy rằng là toàn bộ 100% lực lượng cán bộ chiến sĩ.
Đang căng mình ra ở tất cả các tuyến.
Vào thời điểm đất nước trải qua nhiều khó khăn.
Lời kêu gọi của người đứng đầu Đảng đã chạm đến trái tim của mỗi người.
Hiệu triệu toàn dân, toàn quân và đồng bào ta ở trong và ngoài nước.
Cùng chung sức đồng lòng, cố gắng hơn nữa, đoàn kết hơn nữa.
Quyết tâm cao hơn nữa, cùng Đảng, Chính phủ, các cấp, các ngành.
Quyết tâm ngăn chặn, đẩy lùi bằng được dịch bệnh.
Hưởng ứng cái lời kêu gọi của Tổng.
Bí thư Nguyễn Phú Trọng về việc tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Thì trong Đảng ủy Ban Chỉ huy Tiểu đoàn 3 cũng đã tuyên truyền vận động quần chúng.
Đặc biệt là cán bộ chiến sĩ nâng cao hơn nữa ý thức trách nhiệm.
Và quyết tâm cao hơn nữa trong công tác phòng chống dịch.
Để đạt được hiệu quả cao nhất và nhanh chóng dập dịch.
Toàn thể hệ thống chính trị ở xã rất là thấm nhuần cái lời kêu gọi của Tổng Bí thư.
Và qua đó thì truyền tải được cái lời kêu gọi này đến toàn thể nhân dân.
Trên địa bàn của xã.
Để người dân là tiếp tục thực hiện những chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Đặc biệt là thực hiện chỉ thị 16 của chính phủ về vấn đề là phòng chống dịch.
Bà con là hiện nay rất là tâm đắc, rất là thấm nhuần.
Và chấp hành những cái quy định của nhà nước về phòng chống dịch.
Lời thề y đức mà chúng tôi đã hứa khi mà tốt nghiệp đại học.
Cũng với cái tinh thần chiến đấu của người chiến sĩ công an nhân dân.
Mọi người đều gạt đi tất cả mọi khó khăn.
Giữ cái tinh thần lạc quan và có cái niềm tin.
Là chắc chắn là chúng tôi sẽ chiến thắng được cái kẻ thù vô hình này.
Trong bối cảnh toàn Đảng, toàn quân, toàn dân quyết tâm cao độ phòng chống dịch bệnh.
Lời kêu gọi của Tổng Bí thư về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Như một lời tuyên bố khẳng định quan điểm của Đảng, Nhà nước.
Luôn quan tâm chăm sóc tính mạng, sức khỏe của nhân dân.
Tiếp thêm sức mạnh, niềm tin chiến thắng dịch bệnh trong một ngày không xa.